Khách quốc tế có Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu, Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Samrin. Dự lễ kỷ niệm còn có các đồng chí nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước và đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương, cùng các vị đại biểu Quốc hội qua các thời kỳ, các bậc lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Trải qua 70 năm với 13 nhiệm kỳ hoạt động, Quốc hội đã không ngừng lớn mạnh.
Thực hiện có hiệu quả chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Các thế hệ đại biểu Quốc hội luôn thể hiện và phát huy tốt tinh thần trách nhiệm.
Phẩm chất, trí tuệ, xứng đáng là đại biểu đại diện cho ý chí, nguyện vọng của nhân dân.
Góp phần to lớn vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn thử thách để đất nước phát triển nhanh và bền vững. Với vị trí là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của đất nước, yêu cầu nhiệm vụ đặt ra đối với Quốc hội trong thời gian tới là rất nặng nề. Đặc biệt, tập trung vào một số vấn đề sau. Phát huy những thành tựu và kinh nghiệm của 70 năm qua.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao hơn nữa chất lượng và hiệu quả hoạt động.
Để đáp ứng tốt nhất yêu cầu nhiệm vụ chính trị của đất nước trong giai đoạn mới.
Đẩy mạnh hoạt động lập pháp, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh đối ngoại của đất nước.
Tăng cường năng lực, đổi mới quy trình lập pháp, nâng cao tính chủ động trong hoạt động lập pháp.
Đẩy nhanh tốc độ và nâng cao chất lượng ban hành các văn bản pháp luật.
Sớm xây dựng hệ thống pháp luật đồng bộ, đầy đủ.
Bảo đảm chất lượng, hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tiếp tục đổi mới nâng cao hiệu quả hoạt động giám sát.
Tập trung giám sát những vấn đề lớn, bức xúc trong đời sống kinh tế xã hội.
Tăng cường giám sát chuyên đề, hoạt động chất vấn, giải trình tại Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Và giám sát việc thực hiện các kết luận kiến nghị sau giám sát.
Tăng cường hơn nữa sự gắn kết giữa giám sát của Quốc hội với kiểm tra giám sát của Đảng.
Giám sát của Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội và của nhân dân.
Nâng cao chất lượng quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Theo hướng thực chất hơn, bảo đảm lợi ích quốc gia, phù hợp với ý chí nguyện vọng của nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng cũng khẳng định.
Quốc hội luôn gắn bó với nhân dân, mang trong mình sức mạnh của nhân dân.
Đồng hành cùng dân tộc trong cuộc đấu tranh giành độc lập, tự do, thống nhất đất nước.
Cũng như trong công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và hội nhập quốc tế.
Mỗi bản hiến pháp, mỗi đạo luật, mỗi nghị quyết, mỗi quyết định quan trọng của Quốc hội.
Luôn gắn liền với vận mệnh của quốc gia, dân tộc là sự kết hợp nhuần nhuyễn ý Đảng, lòng dân. Tạo nên chính quyền của dân, do dân, vì dân của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Tôi tin tưởng rằng với truyền thống và kinh nghiệm tích lũy được qua 70 năm.
Với ý thức trách nhiệm trước nhân dân và tiền đồ của đất nước.
Nhất định Quốc hội chúng ta sẽ tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta. Thưa quý vị và các bạn, thắng lợi của cuộc tổng tuyển cử đầu tiên ngày 6 tháng 1 năm 1946 đã đánh dấu mốc quan.
Trọng bằng sự ra đời của Quốc hội nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là Quốc hội của nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Trải qua 70 năm hình thành và phát triển với hàng nghìn đại biểu Quốc hội được cử tri nhân dân cả nước tin tưởng lựa chọn và bầu ra.
Quốc hội Việt Nam đã có những bước phát triển, đổi mới trong các hoạt động của Quốc hội.
Hoàn thành sứ mệnh là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất, đại diện cho ý chí và lợi ích hợp pháp của nhân dân.
Ngày 6 tháng 1 năm 1946, ngày toàn dân nô nức đi bầu cử.
Đây là hòm phiếu bầu cử đầu tiên của chính quyền cách mạng lâm thời.
Nơi người dân xã Thanh Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Tỉnh Quảng Bình, gửi gắm kỳ vọng về Quốc hội đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Một bước hoàn thiện về hệ thống tổ chức nhà nước.
Chiếc hòm phiếu trong những năm tháng gian khó, chứa đựng niềm hy vọng của người dân.
Về cuộc sống độc lập, tự do, ấm no và hạnh phúc.
Phải nói là lần đầu tiên ở đất nước mình thực thi một cái thiết chế dân chủ cộng hòa.
Và người dân được thực hiện.
Những cái quyền dân chủ rộng rãi, thực thi cái quyền dân chủ chân chính nhất.
Và vì thế mà nó để lại cái bài học cho các cái thời kỳ cách mạng sau.
Là mình phải tiếp tục phát triển, hoàn thiện cái thiết chế dân chủ.
Với 89% tổng cử tri cả nước đi bỏ phiếu, bầu ra 333 đại biểu trên khắp 71 tỉnh, thành phố cả nước.
Quốc hội đầu tiên của nước Việt Nam ra đời, nơi trưởng thành mái nhà chung.
Cho ý chí của nhân dân.
Nước. 70 năm phát triển, 13 khóa Quốc hội hoạt động đã ghi dấu ấn quan trọng trên cả ba phương diện.
Về thực hiện quyền lập hiến, quyền lập pháp, quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Và giám sát tối cao đối với hoạt động của nhà nước.
Hai kỳ của Quốc hội khóa 10, khóa 11 thì Quốc hội đã cho ý kiến và thông qua được gần 90 luật.
Trong đó có cái bộ luật dân sự năm.
2004, thông qua được nhiều quyết định.
Quan trọng thí dụ như là quyết định hay là trồng 5 triệu hecta rừng, quyết định cái việc ấy là làm nhà máy thủy điện Sơn La.
Mà chính cái thủy điện Sơn La hiện nay nó đã góp phần rất là lớn vào cái phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cái sự dân chủ thứ nhất là tăng lên, cái quyền phát biểu là được tốt và các đại biểu thẳng thắn.
Tôi phải nói rằng tôi thấy chất lượng của các cái câu hỏi.
Bây giờ tôi cũng thấy tốt.
Những vấn đề chung và có tính chất là cả nước ấy thì người ta mới hỏi.
Qua mỗi khóa, hoạt động Quốc hội đều có bước tiến lớn.
Tiếng nói của hơn 5.000 đại biểu Quốc hội trong suốt 70 năm qua ở nghị trường.
Đều được người dân trông chờ và lắng nghe, nhất là qua những phiên chất vấn tại các kỳ họp Quốc hội.
Tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 13, lần đầu tiên Quốc hội tiến hành phiên chất vấn.
Theo hình thức mới đã nhận được sự ủng hộ của cử tri cả nước.
Quốc hội khóa 14 sắp tới, người dân đặt niềm tin vào Quốc hội.
Các đại biểu Quốc hội phát huy trí tuệ, trách nhiệm hơn nữa, xứng đáng với sự lựa chọn của cử tri.
Tôi nghĩ là Quốc hội cần phải chuyên nghiệp hơn.
Chuyên nghiệp hơn thể hiện ở cách thức tổ chức và vận hành Quốc hội.
Chuyên nghiệp có nghĩa là các đại biểu chuyên trách phải nhiều hơn và phải thạo hơn.
Không chỉ là thảo tranh luận.
Không chỉ là có kỹ năng giám sát mà còn có kỹ năng tác động lên nghị trình.
Khi người dân, khi cử tri có những vấn đề mà cái vấn đề đó ở tầm quốc gia.
Thì đại biểu Quốc hội phải có kỹ năng để đưa cái đó vào chương trình nghị trình được.
Nhìn lại chặng đường 70 năm, Quốc hội luôn là hiện thân của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả và hoạt động của Quốc hội.
Là yêu cầu quan trọng để Quốc hội Việt Nam là quốc hội của.
Nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Bản tin tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý.
Chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo 138 Chính phủ tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết 5 năm.
Thực hiện chỉ thị số 48 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Và tổng kết công tác phòng chống tội phạm năm 2015, triển khai nhiệm vụ trong năm 2016.
Tham dự hội nghị có Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư Lê Hồng Anh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trưởng Ban chỉ đạo 138, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và lãnh đạo một số ban bộ ngành trung ương.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến tại 63 điểm cầu trong cả nước.
Năm năm qua, chỉ thị số 48 đã được các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể từ trung ương đến cơ sở quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc.
Trong 5 năm đã điều tra khám phá 173.672 vụ phạm pháp hình sự.
Đạt 74,6%, tăng 0,95% so với giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Cùng kết quả trên, công tác đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm vi phạm pháp luật về môi trường, tội phạm ma túy, công tác truy tố.
Xét xử, thi hành án hình sự, thanh tra kiểm tra, hợp tác quốc tế cũng đạt hiệu quả cao.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thường trực Ban Bí thư Lê Hồng Anh.
Đề nghị các bộ ngành địa phương tiếp tục đẩy mạnh.
Phong trào toàn dân tham gia phòng chống tội phạm.
Phấn đấu nâng tỷ lệ phá án hình sự năm sau cao hơn năm trước.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền tiếp tục chỉ đạo có hiệu quả chỉ thị số 48 của Bộ Chính trị.
Xác định công tác phòng chống tội phạm thường xuyên lâu dài.
Đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Trong đó người đứng đầu các cấp phải chịu trách nhiệm về tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thường xuyên chỉ đạo việc kiểm tra, giám sát, phòng chống tội phạm.
Kịp thời giải quyết các vấn đề bức xúc phát sinh ngay từ cơ sở.
Kết luận tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo 138 Chính phủ, tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí Lê Hồng Anh.
Đồng thời chỉ đạo cấp ủy Đảng, chính quyền, đoàn thể và các địa phương thời gian tới.
Tập trung thực hiện tốt chỉ thị số 48, lồng ghép với các chỉ thị, nghị quyết của Ban Bí thư.
Quốc hội về chương trình kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bằng những chương trình việc làm cụ thể, thiết thực, phù hợp với tình hình đặc thù của đơn vị địa phương.
Các bộ ngành địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về phòng chống tội phạm.
Bằng nhiều nội dung, hình thức sâu rộng đến mọi tầng lớp nhân dân, đối tượng.
Qua đó nâng cao chất lượng hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là các tổ chức tội phạm công nghệ cao, tội phạm môi trường.
Củng cố nâng cao năng lực của lực lượng trực tiếp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Không để xảy ra oan sai, tăng cường mở rộng hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Tiếp tục chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Vào sáng ngày hôm nay, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đoàn công tác Bộ Công an đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Ngọc Quang, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và đoàn công tác, Đại tướng Trần Đại Quang biểu dương.
Và chúc mừng Đảng bộ, chính quyền đồng bào các dân tộc tỉnh Quảng Nam.
Về những thành tựu quan trọng đã đạt được trong năm qua.
Đại tướng Trần Đại Quang nhấn mạnh, Quảng Nam nằm trong vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Và liên vùng duyên hải Nam Trung Bộ Tây Nguyên, là điểm trung chuyển hàng hóa với các tỉnh Nam Lào.
Và vùng Đông Bắc Thái Lan. Đây là một trong những thế mạnh để phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Của địa phương trong những năm tới. Do đó, Quảng Nam cần tập trung vào một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó cần đẩy mạnh tái cơ cấu kinh tế và đầu tư công theo hướng tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ đột phá.
Ưu tiên đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội ở các vùng trọng điểm, vùng sâu, vùng xa, vùng miền núi. Quảng Nam cần đẩy mạnh cái tái cơ cấu kinh tế và đầu tư công theo cái hướng mà chúng ta tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ đột phá và ưu tiên đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội ở những vùng kinh.
Tế trọng điểm, rồi vùng sâu, vùng xa, vùng miền núi, tập trung huy động các nguồn vốn đầu tư xây dựng để nâng cấp cơ sở hạ tầng khu kinh tế mở Chu Lai, cái khu kinh tế cửa khẩu Nam Giang, rồi cảng Kỳ Hà, rồi cảng hàng không quốc tế Chu Lai, rồi tiếp tục triển khai một số các cái dự án lớn.
Tại khu công nghiệp Tam Thăng, rồi khu công nghiệp Đông Quế Sơn.
Tôi cũng mong rằng là chúng ta tiếp tục xây dựng và phát triển cái trục kinh tế gắn với cái hành lang kinh tế Đông Tây.
Qua cửa khẩu Nam Giang, Đắc Đỏ.
Song song với đó, Đại tướng Trần Đại Quang cũng lưu ý tỉnh Quảng Nam cần chú trọng chuyển dịch cơ cấu công nghiệp.
Theo hướng phát triển công nghiệp công nghệ cao, tăng khả năng cạnh tranh của sản phẩm.
Trên thị trường, nhất là đối với công nghiệp phụ trợ cơ khí ô tô, dệt may, da giày.
Tiếp tục chú trọng phát triển toàn diện nông lâm và ngư nghiệp, đặc biệt là kinh tế biển.
Để nâng cao giá trị gia tăng và góp phần để phát triển một cách bền vững.
Trên lĩnh vực này thì chúng ta cũng vẫn phải tập trung nghiên cứu và ứng dụng.
Rồi chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật để nhằm là tăng năng suất, chất lượng.
Khả năng cạnh tranh của các mặt hàng nông lâm thủy sản.
Thực hiện cho tốt cái mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng và nhân rộng các mô hình sản xuất đem lại thu nhập cao và ổn định cho người dân.
Rà soát quy hoạch để thu hút đầu tư các vùng nuôi trồng tập trung ổn định lâu dài. Rồi.
Cái công nghiệp chế biến thủy sản.
Đại tướng Trần Đại Quang cũng đề nghị tỉnh Quảng Nam tăng cường bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Chủ động chuẩn bị lực lượng, phương tiện ứng phó có hiệu quả với những tình huống phức tạp trên Biển Đông.
Tập trung làm tốt công tác bảo vệ tuyệt đối an toàn đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14, bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2016-2021, tập trung đấu tranh trấn áp mạnh các băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm.
Nhất là tội phạm sử dụng vũ khí nóng gây án, hoạt động bảo kê, đòi nợ thuê, cướp giật.
Dịp này, Đại tướng Trần Đại Quang cũng đã trao tặng 100 nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách.
Trong tỉnh Quảng Nam và tặng 50 bộ máy tính cho Công an tỉnh Quảng Nam.
Trong chuyến công tác tại Quảng Nam, Đại tướng Trần Đại Quang và đoàn công tác.
Cũng đã đến dâng hương đặt vòng hoa tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng.
Thuộc phường An Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Thăm hỏi và tặng quà các gia đình chính sách trong tỉnh Quảng Nam.
Thăm khu kinh tế mở Chu Lai và khu phức hợp sản xuất ô tô Trường Hải.
Trước đó, Đại tướng Trần Đại Quang và đoàn công tác cũng đã đến thăm công ty lọc hóa dầu Bình Sơn.
Thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2015.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2016. Dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Đặng Văn Hiếu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Năm 2015, dưới sự quan tâm chỉ đạo sát sao của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế được Cục Đối ngoại triển khai đồng bộ.
Trên nhiều lĩnh vực công tác công an, đạt được nhiều chuyển biến tích cực và kết quả quan trọng.
Đặc biệt, các hình thức hợp tác cũng ngày càng đa dạng, đan xen hài hòa giữa hợp tác song phương.
Đa phương, vừa hợp tác có trọng tâm trọng điểm trong các quan hệ song phương.
Vừa tham gia hợp tác sâu rộng tại các diễn đàn hợp tác khu vực cũng như trên thế giới.
Tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2015, Cục Đối ngoại được Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu ghi nhận và đánh giá cao những thành tích trong công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế trong thời gian qua.
Để thực hiện có hiệu quả công tác đối ngoại công an trong năm 2016, đồng chí Thứ trưởng Thường trực yêu cầu Cục Đối ngoại Bộ Công an.
Cần tiếp tục chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước và ngành công an hoàn thiện chính sách đối ngoại của đất nước.
Mở rộng hợp tác, tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm với các cơ quan hữu quan các nước về đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chủ động phối hợp xây dựng cơ chế đối thoại, giao lưu, hợp tác an ninh song phương, đa phương, diễn đàn an ninh song phương.
Đa phương với các nước ASEAN và các nước trên thế giới, qua đó tăng cường tình đoàn kết, hữu nghị, sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác nước ngoài, góp phần nâng cao vị thế của lực lượng công an Việt Nam trên trường quốc tế.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu cũng nhấn mạnh, công tác đối ngoại công an cần phối hợp chặt chẽ với hoạt động đối ngoại của Đảng.
Ngoại giao nhà nước, ngoại giao nhân dân và giữa các cấp, các tổ chức xã hội, thúc đẩy phát triển và làm sâu sắc hơn nữa.
Các mối quan hệ đã được thiết lập với cơ quan thực thi pháp luật của các nước, các tổ chức quốc tế.
Nhất là các đối tác có tầm quan trọng chiến lược với sự phát triển và an ninh của đất nước.
Khai thác có hiệu quả các nguồn lực bên ngoài để tăng cường thế và lực của nền an ninh nhân dân.
Xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Chiều cùng ngày, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Cũng đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2015.
Triển khai nhiệm vụ năm 2016 của Cục Kế hoạch và Đầu tư Bộ Công an.
Năm 2015, Đảng ủy và lãnh đạo Cục Kế hoạch và Đầu tư Bộ Công an cùng tập thể cán bộ chiến sĩ đã phấn đấu đoàn kết.
Hoàn thành tốt chương trình công tác được giao, tập trung chỉ đạo sát sao, hoàn thành dứt điểm những nhiệm vụ trọng tâm, đảm bảo chất lượng và hiệu quả.
Chủ động tích cực tranh thủ các nguồn vốn cho các dự án trọng điểm, nhất là cho các dự án trang bị và nhiệm vụ cấp bách để đảm bảo kịp thời.
Tiềm lực cơ sở vật chất, trang bị chung và giải quyết các tình huống đột xuất của lực lượng.
Với những thành tích đạt được, Cục Kế hoạch và Đầu tư vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương chiến công hạng nhì, Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, nhấn mạnh nhiệm vụ trọng tâm năm 2016, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu yêu cầu Cục Kế hoạch và Đầu tư làm tốt hơn nữa chức năng tham mưu.
Xây dựng các cơ chế, các văn bản quy phạm pháp luật, tạo hành lang pháp lý cho công tác đầu tư, chủ động khai thác các nguồn vốn, xây dựng kế hoạch, phân bổ đầu tư có trọng tâm, trọng điểm, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ công tác thường xuyên và đột xuất của toàn lực lượng.

Ngày hôm nay, Công an tỉnh Thái Bình tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2015, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2016.
Bính Thân 2016. Cũng trong ngày hôm nay, Trung tướng Phạm Dũng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm làm việc với Công an tỉnh Đắk Lắk và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy của tỉnh Đắk Lắk. Làm việc với Công an Đắk Lắk, Thứ trưởng Phạm Dũng đã nghe lãnh đạo Công an tỉnh báo cáo những kết quả cơ bản mà đơn vị đã đạt được trong năm 2015.
Trong đó đơn vị đã tiếp tục chủ động phòng ngừa từ xa, ngăn chặn vô hiệu hóa những âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch, phát hiện xử lý hiệu quả nhiều đối tượng hoạt động FULRO, tham mưu cấp trên chỉ đạo và giải quyết nhiều vụ việc phức tạp về an ninh đô thị, nông thôn, tôn giáo nảy sinh trên địa bàn.
Về đảm bảo trật tự an toàn xã hội năm 2015, Công an tỉnh Đắk Lắk cũng đạt được nhiều thành tích. Cụ thể là đơn vị đã thụ lý, phát hiện, điều tra, ngăn chặn, xử lý gần 2.500 vụ án trường hợp vi phạm về an ninh trật tự với 3.549 đối tượng, truy thu tài sản hàng chục tỷ đồng trả lại cho nhân dân, các cơ quan, đơn vị, tổ chức.
Công tác phòng chống ma túy và các tệ nạn xã hội, bắt đối tượng truy nã, giữ gìn trật tự an toàn giao thông cũng đạt kết quả cao. Sau khi ghi nhận đánh giá cao thành tích của Công an tỉnh Đắk.
Đồng chí Thứ trưởng Phạm Dũng nhấn mạnh, lực lượng công an Đắk Lắk cần nắm chắc tình hình, chủ động hơn nữa trong mọi mặt công tác. Phải tham mưu cấp ủy và chính quyền, cái này là trách nhiệm của ban giám đốc là tham mưu cho cấp ủy chính quyền và các đồng chí ở huyện, công an huyện.